Tính đến thời điểm này, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ đã xuống giống gieo cấy hơn 70% diện tích lúa xuân.
Trong tổng số 624.000 ha sản xuất lúa đông xuân.
Tranh thủ thời tiết nắng ấm sau khi nghỉ Tết Nguyên đán, nông dân nhiều địa phương đồng loạt xuống đồng gieo cấy.
Là một trong những địa phương về đích sớm hoàn thành kế hoạch đổ ải sau 3 đợt xả nước các hồ thủy điện.
Đến nay, toàn tỉnh Thái Bình đã gieo cấy 83% trên tổng diện tích gần 80% nghìn hectare lúa xuân.
Hiện tỉnh đang nỗ lực phấn đấu hoàn thành kế hoạch gieo cấy trong tháng 2.
Đến hôm nay, tỉnh Thái Bình đã gieo cấy được khoảng độ 83% và kế hoạch dự kiến của tỉnh Thái Bình.
Thì đến ngày 25 tháng 2 là theo đúng cái đề án sản xuất của vụ xuân và vụ hè của tỉnh Thái Bình đã được Ủy ban tỉnh.
Trong buổi kiểm tra công tác lấy nước phục vụ gieo cấy tại tỉnh Thái Bình ngày 23 tháng 2.
Đoàn kiểm tra của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao nỗ lực của tỉnh Thái Bình nói riêng.
Và những địa phương khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ trong đưa dẫn nước đổ ải và gieo cấy lúa xuân.
Trong khung thời vụ tốt nhất, đồng thời đảm bảo nguồn nước để tưới dưỡng lúa sau cấy.